Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo gồm Nguyễn Quang Trung, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Lâm Phụng Tiên, cựu kế toán và Nguyễn Văn Nam, cựu trưởng phòng dự án.
Vừa bị Tòa Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ ngày 30 tháng 4 năm 2009 đến ngày 30 tháng 3 năm 2010.
Để thực hiện việc cổ phần hóa, công ty đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng đã định giá giá trị quyền sử dụng đất còn lại.
Tại ba dự án không đúng với số lượng, chất lượng tài sản theo đúng quy định.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 64 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Quang Trung 8 năm tù.
Lâm Phụng Tiên 4 năm tù, Nguyễn Văn Nam 3 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
vợ bị can lãng phí
Bị can Lưu Bình Nhưỡng đã tới Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thái Bình nộp hơn 7 tỷ đồng.
Tương đương với 300.000 đô la Mỹ khắc phục hậu quả cho chồng.
Như ANTV đã đưa tin, ngày 26 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung đối với bị can Lưu Bình Nhưỡng, nguyên Phó trưởng Ban dân nguyện.
Thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi quy định.
Theo cáo buộc, ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trong thời gian giữ chức vụ đại biểu Quốc hội.
Nguyên Phó trưởng Ban dân nguyện, ông Lưu Bình Nhưỡng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo thông tin mà chúng tôi nhận được, bước đầu cơ quan điều tra xác định được số tiền bị can Nhưỡng trục lợi là 300.000 đô la.
Tương đương với hơn 7 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Được biết tại cơ quan điều tra, bị can Nhưỡng đã thừa nhận hành vi phạm tội và thừa nhận số tiền mà mình đã trục lợi.
Ngày 5 tháng 1, vợ của bị can Nhưỡng đã tới Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thái Bình nộp hơn 7 tỷ đồng khắc phục hậu quả cho chồng.
Do cần tiền tiêu xài và đánh bạc nên Trần Quốc Vũ đã lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành phố, chiếm đoạt số tiền trên 7 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ Trần Quốc Vũ, 23 tuổi, trú tại xã Nâm Nơ Giang, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận do cần tiền tiêu xài và đánh bạc trên mạng internet nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi, Vũ lên mạng xã hội liên hệ với một đối tượng có tên là Nhi Sinh, không rõ nhân thân lai lịch để rửa tiền.
Thủ đoạn của Vũ là sau khi lừa thành công sẽ hướng dẫn nạn nhân chuyển tiền vào số tài khoản của Nhi Sinh.
Vũ thỏa thuận trả tiền công cho Nhi Sinh là 10% số tiền chiếm đoạt được.
Sau đó Vũ lên mạng tải hình ảnh các đồ nội thất, đồ gia dụng rồi mua các tài khoản Facebook ảo để đăng bài bán những vật dụng này lên các hội nhóm.
Sau khi có người nhắn tin hỏi mua, Vũ yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc đến các số tài khoản do Nhi Sinh cung cấp.
Nhận được tiền, Vũ liền chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền, sử dụng vào việc đánh bạc trên mạng.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, Vũ đã lừa hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt trên 7 tỷ đồng.
Xây dựng kịch bản kỹ lưỡng, phân công từng đối tượng vào vai trò khác nhau, rồi đưa các thông tin gian dối để tạo niềm tin với bị hại.
Với thủ đoạn này, nhóm ba đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một hộ kinh doanh trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Phú Lộc đã phá thành công chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng trên.
Vào cuối tháng 10 năm 2023, Công an huyện Phú Lộc nhận được đơn trình báo của một hộ kinh doanh nông sản trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 41 tấn thóc, tương đương với số tiền khoảng 420 triệu đồng.
Thông qua mạng xã hội Facebook, chủ doanh nghiệp trên đã thỏa thuận với một người đàn ông tự nhận là chủ doanh nghiệp vận tải.
Để vận chuyển số hàng hóa trên từ Huế ra Hà Nội.
Giao cho khách hàng. Tuy nhiên, do chủ quan, mất cảnh giác, nạn nhân đã bị dính bẫy của kẻ lừa đảo.
Quảng Nam đi Hà Nội thì mẹ em không có xe quen, thì mới tìm co để giới thiệu xe cho mẹ em. Thì trong quá trình tìm thì dì co có đưa cho mẹ em một số điện thoại để liên hệ với anh tài xế. Thì cứ nghĩ chủ quan là quen biết với nhau với lại làm bao nhiêu năm rồi, cho nên cũng không có hỏi nhiều về thông tin của số điện thoại này. Qua một thời gian thu thập tài liệu chứng cứ bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 4 tháng 1 năm 2024.
Công an huyện Phú Lộc đã bắt giữ nhóm ba đối tượng gồm Triệu Văn Nghĩa là đối tượng cầm đầu.
Trần Văn Du, Lương Tiến Dũng cùng chú tại tỉnh Tuyên Quang khi các đối tượng lẩn trốn tại tỉnh Tuyên Quang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngày 20 tháng 10 năm 2023, Du đã sử dụng xe ô tô chở Nghĩa và Dương.
Đi từ tỉnh Tuyên Quang vào Huế, dàn dựng kịch bản để chiếm đoạt tài sản.
Khi gặp chủ phương tiện vận tải, nhóm đối tượng tự nhận là chủ hàng.
Còn khi gặp chủ hàng, nhóm đối tượng tự nhận là chủ phương tiện.
Sau khi đưa ra thông tin gian dối tạo niềm tin với chủ hàng và chủ xe vận chuyển.
Nhóm đối tượng đã vận chuyển 41 tấn thóc ra Hà Nội.
Khi gần đến địa điểm giao hàng, các đối tượng tiếp tục tạo kịch bản để thay đổi địa điểm.
Đưa toàn bộ số hàng đến tỉnh Phú Thọ đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Tức là em vào cái hội Facebook của hội nhóm nông sản Việt Nam mình á.
Thì là thấy cái lượng mặt hàng thóc thời điểm đó đang tiêu thụ tốt.
Nhưng mà cái giá nó cũng cao.
Em là cũng vào đó thì cũng vào những cái hội đó thì vô tình những một cái cô gọi trong gọi là cò hàng đó.
Thì cũng đăng lên tìm xe là chở ra ngoài Bắc.
Tổng số hàng đó em bán được 310.
Qua cái vụ việc nói trên, cơ quan điều tra cảnh báo.
Cơ quan công an cảnh báo đến người dân, doanh nghiệp.
Đó là thứ nhất, phải nâng cao cảnh giác, thận trọng trong giao dịch mua bán làm ăn.
Đặc biệt là giao dịch trên không gian mạng.
Thứ hai là phải trực tiếp làm việc cụ thể, tỉ mỉ đối với đối tác.
Và xác định danh tính rõ ràng để tránh không bị lừa.
Và thứ ba là khi nhận thấy các cái giao dịch hợp đồng chưa cụ thể, chưa đảm bảo.
Thì phải liên hệ với cơ quan công an để làm rõ, tránh mắc bẫy.
Do các đối tượng này tạo dựng.
Hiện công an huyện Phú Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam nhóm ba đối tượng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ nay đến cuối năm, nhu cầu kinh doanh, vận chuyển hàng hóa tăng cao.
Mọi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, thận trọng trong các giao dịch mua bán.
Làm ăn, nhất là giao dịch qua mạng xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam với Lê Xuân Đào, sinh năm 1995, quê Nghệ An.
Tạm trú tại quận 12 để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đào là cộng tác viên một cơ quan báo chí với bút danh Xuân Đào.
Cùng một số đối tượng chuyên đi tìm những công trình, nhà xe, cơ sở kinh doanh vi phạm.
Sau đó Đào và các đối tượng thay phiên nhau liên hệ với chủ các cơ sở này.
Và có hành vi đe dọa buộc đưa tiền, nếu không sẽ đăng các vi phạm của cơ sở lên báo.
Sau thời gian củng cố hồ sơ chứng cứ, vào ngày 5 tháng 1, phòng.
Cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ Lê Xuân Đào cùng tang vật mà đối tượng này vừa cưỡng đoạt được của nạn nhân.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình hình hoạt động của các loại tội phạm.
Thường diễn biến phức tạp, nhất là tình trạng cướp, cướp giật tài sản.
Do vậy, bên cạnh hoạt động đấu tranh chấn áp các loại tội phạm của cơ quan công an.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác để bảo vệ an toàn sức khỏe.
Tài sản của chính mình và mọi người xung quanh.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 15 tháng 12 năm 2023, do không có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đối tượng Âu Thiên Vũ, sinh năm 1998, ngụ tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã lên kế hoạch tìm con mồi để cướp tài sản.
Can chạy ngang vô hẻm khoảng 200 mét, bị can thấy một căn nhà không khóa cửa.
Xong rồi bị can nảy sinh ý định, rồi bị can về nhà gửi biển số xe.
Và bị can lấy cây dao và bị can quay ngược lại, bị can vô nhà lấy cây dao kề bên vai phải của cô gái.
Xong bị can kêu cô gái đưa điện thoại, đọc mật khẩu, bị can hỏi cô gái có tiền hay không.
Cái bị can, cô gái nói không, em chưa lĩnh lương. Bị can mới thấy cô gái dở giỏ lên.
Và trong đó có 3 triệu đồng. Và bị can kêu cô gái đưa tiền cho bị can.
Trước đó, cũng với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng Phạm Thanh Quang, Nguyễn Phạm Văn Tài.
Cùng ngụ tại quận Bình Tân, tp hcm.
Cũng vừa bị công an huyện Trà Ôn ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trước đó Quang và Tài đi trên xe mô tô đến tiệm game bắn cá trên địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn.
Tại đây, hai đối tượng tự xưng là công an đến kiểm tra, sau đó nổ súng yêu cầu những người trong tiệm game.
Mang tài sản để ra phía trước rồi lấy đi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, hai đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Kiểm tra nhanh trên người và phương tiện, lực lượng công an tạm giữ số tiền 46 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động, một khẩu súng tự chế, một thẻ giám định viên kỹ thuật hình sự và nhiều loại giấy tờ khác.
Hàng năm vào dịp Tết đến, tình hình tội phạm diễn ra trên địa bàn rất phức tạp.
Nhất là tội phạm cướp giật và cướp tài sản.
Trước tình hình trên, ban lãnh đạo công an thành phố chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Chủ động xây dựng kế hoạch kết hợp với các đội nghiệp vụ, công an các phường.
Tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, các tuyến trọng điểm, địa bàn trọng điểm.
Các khu vui chơi giải trí, những cái khu bán chợ hoa để người dân yên tâm kinh doanh mua bán.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi ra đường hạn chế đến.

Để cho các đối tượng không có điều kiện hoạt động phạm tội.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm cho đến nay trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long xảy ra 38 vụ cướp, cướp giật tài sản, gây thiệt hại trên 500 triệu đồng.
Hầu hết các vụ việc đều được lực lượng công an điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật nhằm răn đe và phòng ngừa xã hội.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 gần kề, lực lượng công an tiếp tục thực hiện quyết liệt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm.
Nhất là tội phạm cướp, cướp giật tài sản nhằm đảm bảo an ninh, an toàn, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết.
Cho ma túy tobacco vào trong các sản phẩm đồ ăn nhanh rồi bán online qua mạng.
Đối tượng Nguyễn Văn Công, chú thành phố Lào Cai, vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Anh Tú, chú tỉnh Yên Bái.
Có hành vi tàng trữ một gói ma túy tobacco.
Bước đầu, Tú khai nhận đã mua số ma túy trên của đối tượng Nguyễn Văn Công.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Công, lực lượng công an thu giữ.
Bảy lọ nhựa và vỏ hộp chứa chất thực vật khô màu nâu vàng.
Túi giấy chứa chất thực vật khô màu nâu vàng.
Công khai nhận toàn bộ số chất thực vật khô màu nâu vàng nói trên là ma túy tobacco.
Mà Công cất giấu để chia lẻ và bán ship cho khách để kiếm lời.
Có nắp đậy màu xanh.
An huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Nam Văn.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Định Quán bắt quả tang Văn đang.
Tàng trữ hàng cấm là pháo nổ nhằm mục đích bán cho người mua tại khu vực ấp chợ.
Xã Suối Nho, thu giữ 6 hộp pháo, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Văn.
Thu giữ thêm 4 hộp pháo, tổng trọng lượng pháo cơ quan công an thu giữ là 17 kg.
Tại cơ quan công an, Văn đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Nhằm chủ động ngăn ngừa những hiểm họa từ vũ khí vật liệu nổ.
Nhất là Tết Nguyên đán Giáp Thìn đang đến gần, lực lượng công an phối hợp với bộ đội biên phòng.
Đã và đang tích cực tuyên truyền, vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Còn tồn đọng trôi nổi trong nhân dân.
Phóng sự sau đây được thực hiện trên địa bàn biên giới tỉnh Hà Tĩnh.
Với anh Võ Quang Trung ở xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi được cán bộ công an và bộ đội biên phòng tuyên truyền giải thích hậu quả của việc tàng trữ.
Sử dụng vũ khí. Anh đã nhận thức và từ đó vận động người bạn cùng thôn.
Mang khẩu súng đến đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo để giao nộp.
Tôi có một khẩu súng thể thao, trong quá trình tôi cất giữ thì tôi không hiểu biết về pháp luật.
Nên đợt này có tuyên truyền của các đồng chí công an và các đồng chí bộ đội biên phòng.
Là đến tuyên truyền giao nộp vũ khí quân dụng, nên tôi đến tại đấy xin giao nộp.
Trên địa bàn huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, cứ mùa chim trời di trú về.
Tình trạng sử dụng súng tự chế để đánh bắt chim vẫn còn xảy ra.
Trước tình trạng đó, lực lượng chức năng đã đến từng hộ dân để tuyên truyền, giải thích, vận động người dân giao nộp.
Thì em cũng là nghề đi rừng.
Thì bữa thì em cũng thấy một khẩu súng thì em cũng đưa về đó.
Nhưng mà ngược lại là em cũng chưa sử dụng lần nào.
Thứ hai là em cũng pháp luật thì em cũng không am hiểu nhiều.
Đâm ra em cũng giờ không biết bàn giao cho ai.
Và cũng chưa dám đưa ra để mà bàn giao cho chính quyền địa phương.
Đồn thì biên phòng thì tuyên truyền thì em thử luôn, thì em cũng đưa ra để mà bàn giao cho các đồng chí.
Số người dân là người ta đi rừng, người ta nhặt được là ở trong rừng.
Cái việc này là của người khác vào săn bắn.
Nhưng mà giấu ở trong rừng thì người dân lại đi về nhặt được.
Việc nhặt được nhưng mà không biết cách gì để mà nộp cho cơ quan chức năng.
Chúng tôi cũng tuyên truyền giải thích cho người dân là.
Cái việc mà người dân nhặt được giao nộp tự nguyện đó là việc khuyến khích.
Và cũng biểu dương các cái hộ gia đình mà đã nhặt được súng và đưa đến đồn biên phòng trình báo và nộp.
Theo thống kê, từ đầu tháng 10 năm 2023 đến nay.
Các đơn vị biên phòng trên hai tuyến biên giới, bờ biển tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ trì phối hợp với lực lượng công an.